Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thời điểm này, nhiều nhà vườn đang tập trung chăm sóc cho các loại hoa, cây cảnh để cung cấp đến người tiêu dùng vào đúng dịp Tết.
Tất cả đã tạo nên một nét đẹp rất riêng khiến lòng người thêm trộn rộn. Tết đã đến rất gần với mọi nhà.
Đến với nhà vườn ông Nguyễn Văn Trang, phường Yên Thế, thành phố Pleiku vào một buổi sớm mai.
Đã thấy ông tất bật gắn máy bơm phun nước, tỉa cành cho vườn mai của mình.
Đã gần 20 năm gắn bó với nghề, ông khẳng định rằng với thời tiết thuận lợi như năm nay sẽ mang đến một mùa mai đẹp cho người chơi Tết.
Hiện tại hơn 500 chậu mai tại vườn nhà ông Trang đã sẵn sàng cung ứng cho tất cả các khách hàng trong dịp Tết Kỷ Hợi.
Năm nay là thời tiết nó có cực đoan đó, nhưng mà sự thật là vườn mai và vẫn bình yên.
Tại vì cố gắng mình khắc phục mà là có khi là ví dụ mình giữ nước hay là các thao tác.
Nói chung.
Bóng mát nó cũng vẫn bình thường, vẫn tốt.
Chắc chắn là thời tiết dù thế nào nhưng mà canh chắc chắn là nó cũng vô được khoảng cỡ 70% là nó vô bông trong dịp xuân.
Không chỉ riêng mai, đào chờ những ngày giáp Tết mới bung.
Thì những loài hoa ngắn ngày như cẩm chướng, cát tường, đồng tiền hay các loại hồng đã bắt đầu đua nhau khoe sắc đón xuân.
Theo những nhà vườn, từ tháng 8 âm lịch, nhà vườn đã bắt đầu xuống giống để hoa kịp bung nụ vào cuối tháng 11 âm lịch.
Năm nay thì chiều hướng là có khả năng rét về sớm.
Thế nên để thúc đẩy cái lượng hoa cho kịp vừa Tết thì nhà vườn rất là khẩn trương.
Chăm bón và tưới tắm cũng như là điều hành đang đi rất là thuận hướng theo cái sự phát triển của cây cũng như là thời tiết.
Hoa năm nay thì đẹp hơn mọi năm, nhưng mà cái giá cả thì vẫn như mọi năm.
Thậm chí còn giảm.
Đến với xã An Phú những ngày này, có thể thấy không khí rộn ràng của một mùa hoa Tết đã đến.
Theo những người nông dân tại đây, năm nay với thời tiết thuận lợi sẽ cho ra một mùa hoa lay ơn hay hoa cúc điện nở đẹp và đúng dịp để phục vụ người dân.
Trong những ngày Tết, mỗi gia đình dù ít hay nhiều cũng đều chọn cho mình những cành hoa tươi thắm để tạo ra một không khí vui tươi.
Đầm ấm.
Đây chính là.
Hy vọng mà nhiều người trồng hoa đang hướng đến trong dịp Tết năm nay.